Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định vừa bắt giữ đối tượng Đào Trường Sơn, 36 tuổi, trú tỉnh Ninh Bình.
Theo quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội giết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Đào Trường Sơn là đối tượng chính tham gia trong một vụ án giết người.
Xảy ra tại địa bàn thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định vào tháng 5 năm.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương nên đã bị cơ quan công an ra quyết định truy nã.
Quá trình xác minh truy tìm dấu vết đối tượng, các trinh sát phát hiện Sơn đang lẩn trốn.
Tại xã Lộc Ngãi, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng nên đã tổ chức kế hoạch truy bắt.